Suốt quá trình diễn ra phiên xét xử, nhiều bị cáo ăn năn hối cải. Vì vậy, nhiều bị cáo trong vụ án Vạn Thịnh Phát được đề nghị giảm án với mức giảm từ 1 cho đến 2 năm tù. Tính đến ngày hôm nay, các bị cáo đã nộp khắc phục tổng cộng gần 74 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát cũng ghi nhận nhiều luật sư đã nộp bổ sung các tài liệu chứng minh.
Nhằm áp dụng thêm các tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho thân chủ.
Viện kiểm sát đánh giá cần áp dụng mức hình phạt mới để thể hiện sự khoan hồng của pháp luật.
Các bị cáo được đề nghị giảm án, mức giảm từ 1 đến 2 năm tù.
Bị cáo được đề nghị giảm án nhiều nhất là Trương Huệ Vân.
Vị kiểm sát đánh giá bị cáo Vân thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội, ăn năn hối cải.
Phạm tội trong hoàn cảnh phụ thuộc, tin tưởng hoàn toàn vào bị cáo Trương Mỹ Lan.
Ngoài ra, bị cáo đã tham gia nhiều hoạt động có ích cho cộng đồng.
Có nhiều giấy khen, bằng khen của các bộ ngành trung ương.
Từ đó đề nghị giảm mức án từ 19 đến 20 năm xuống còn 17 đến 18 năm tù.
Bị cáo Chu Lập Cơ, chồng của Trương Mỹ Lan cũng được đề nghị mức giảm án.
Từ 11 đến 12 năm tù xuống còn 10 đến 11 năm tù.
Một số bị cáo khác được giảm án, được đề nghị giảm án từ 1 đến 2 năm tù.
So với mức án được đề nghị trước đó.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chặn bắt thành công.
Đối tượng tàng trữ trái phép hơn nửa kg ma túy đá.
Đối tượng vi phạm là Nguyễn Huy Cường, trú tại thành phố Bà Rịa.
Tại thời điểm bị bắt giữ, Cường đang tàng trữ một túi ni lông được hàn kín.
Bên trong có chứa chất kết tinh không màu trong suốt.
Theo khai nhận của Cường là ma túy tổng hợp dạng đá với khối lượng khoảng 0,5 kg.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Cường, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm.
Nhiều loại ma túy tổng hợp.
Liên quan đến các hoạt động khai thác khoáng sản trái phép tại xã Sơn Mỹ, huyện Hàm Tân.
Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận đã khởi tố bắt giam Nguyễn Hữu Chính, 34 tuổi.
Để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về sử dụng đất đai.
Lực lượng chức năng đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Hữu Chính để thu thập tài liệu chứng cứ.
Phục vụ điều tra. Bước đầu xác định từ năm 2020 đến nay, Chính bất chấp pháp luật.
Tổ chức khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn xã Sơn Mỹ.
Đối tượng đã bị cơ quan chức năng nhiều lần xử phạt vi phạm hành chính về các hành vi.
Khai thác khoáng sản trái phép, sử dụng đất sai mục đích và hủy hoại đất.
Sau đó, Ủy ban nhân dân huyện Hàm Tân yêu cầu chuyển hồ sơ vi phạm sang công an huyện.
Để điều tra các hoạt động khai thác khoáng sản của Nguyễn Hữu Chính.
Sáng nay tại lễ hội Cỗ Ông Bổn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, gần 50 người dân.
Sau khi ăn bánh mì, bánh bao phát từ thiện đã có biểu hiện nghi ngộ độc thực phẩm.
Theo lời kể của các thành viên trong đoàn múa lân sư rồng tại lễ hội, khoảng 4 đến 5 giờ sáng nay.
Sau khi ăn bánh mì, bánh bao của người dân phát, nhiều người trong đoàn múa lân có biểu hiện.
Mệt mỏi, đau bụng, buồn nôn, chóng mặt.
Theo báo cáo nhanh của Trung tâm Y tế thành phố Thuận An, có 47 ca nhập viện với triệu chứng ban đầu là nôn ói.
Đau bụng đi ngoài. Hiện 5 ca nhẹ đã được xuất viện, 42 ca ổn định tiếp tục nằm theo dõi.